Thời điểm này, người trồng hoa ở vùng cánh đồng Mường Lò Thị, xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đang tất bật chăm sóc chuẩn bị hoa Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Những ngày này đi đến các hộ trồng hoa ở thị xã Nghĩa Lộ, đầu đầu cũng thấy người dân cần mẫn tỉ mỉ chăm sóc, xuống giống các loại hoa để đưa ra thị trường phục vụ người dân mua sắm Tết.
Là một hộ trồng hoa nhiều năm, vụ Tết này ngoài duy trì diện tích hơn 4.000 m2 hoa đồng tiền và cúc.
Gia đình chị Nguyễn Thanh Minh ở tổ 6 phường Cầu Thia, thị xã Nghĩa Lộ còn xuống giống hơn 1 vạn củ lay ơn trên 1 vạn cây cúc.
Năm nay thời tiết không có nhiều thuận lợi, lúc nóng, lúc lạnh khiến cho chị Minh gặp không ít khó khăn trong việc căn hoa nở đúng dịp Tết.
Dự tính nếu cứ thời tiết như thế này, giá hoa năm nay theo chị Minh sẽ cao hơn năm trước.
Năm nay thì là gia đình tôi cũng chuẩn bị hoa đồng tiền này, hoa cúc, hoa lay ơn.
Đến thời điểm này thì hoa nó tăng.
Trưởng vẫn là tốt bình thường.
Tôi nghĩ là thời tiết năm nay nó không được thuận lợi như mọi năm thì là hoa nó sẽ cao hơn mọi năm chứ nó cũng không thấp như mọi năm.
Hiện thị xã Nghĩa Lộ đang hướng tới hình thành làng nghề trồng hoa tập trung ở các phường như Trung Tâm, Cầu Thia, Bú Trạng, Tân An.
Mở ra hướng đi mới mang lại thu nhập và hiệu quả kinh tế cho người dân.
Tết đang đến rất gần, không khí thi đua lao động sản xuất tại các hộ trồng hoa đang diễn ra hết sức sôi nổi.
Với nỗ lực cung cấp ra thị trường những bông hoa chất lượng đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.
Mang đến các sắc màu, một vụ hoa Tết nhiều khởi sắc, mở đầu năm mới nhiều thắng lợi.